Tin an ninh trật tự, tham gia chữa cháy, 8 cán bộ chiến sĩ của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình xuất hiện dấu hiệu đau đầu, khó thở, buồn nôn, nổi mẩn ngứa, đã được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình để theo dõi điều trị.
Khoảng 11 h 45 phút ngày 24 tháng 7, nhận được tin báo cháy xảy ra tại nhà kho cho thuê của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Long Xuân, địa chỉ tại xã Mông Hóa, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hòa Bình đã điều động 48 cán bộ chiến sĩ cùng với nhiều phương tiện đến hiện trường vụ việc để triển khai chữa cháy.
Trong quá trình chữa cháy, sản phẩm cháy có mùi khó chịu, phát hiện một số vỏ hộp có ghi là thuốc bảo vệ thực vật.
Lực lượng chữa cháy đã liên hệ với chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng đến phối hợp xử lý về môi trường.
Đến khoảng 18 h 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, từ 22 giờ tối ngày 24 tháng 7 cho đến nay, 8 cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia chữa cháy của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Xuất hiện dấu hiệu đau đầu, khó thở, buồn nôn, nổi mẩn ngứa, đã được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình để theo dõi điều trị.
Hiện 4 đồng chí đã về đơn vị theo dõi thêm, 4 đồng chí còn lại đang được tiếp tục theo dõi điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền hơn 15 tỷ đồng, cặp vợ chồng Nguyễn Phước Hùng và Hoàng Thị Hồng Nhạn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, vợ chồng Nhạn, Hùng có quan hệ thân thiết với một người phụ.
Nữ trú ở quận Liên Triểu. Vì tin lời của Nhạn và Hùng, vợ chồng người phụ nữ trên đã cho Nhạn và Hùng mượn tổng cộng là hơn 15 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau đó vợ chồng người bị hại không thấy trả lại tiền nên đã trình báo cơ quan công an.
Thưa quý vị, mạng xã hội ngày càng phát triển, lợi dụng triệt để điều này, các đối tượng đã tạo cho mình vỏ bọc với tên, tuổi, địa chỉ giả để kết bạn, làm quen, tán tỉnh yêu đương.
Hứa hẹn tìm việc làm thu nhập cao.
Sau đó lừa bán nạn nhân làm nhân viên phục vụ tại các quán karaoke, cắt tóc, massage trong nội địa.
Đây được xác định là một trong những thủ đoạn khá phổ biến trong thời gian qua và đã có nhiều nạn nhân, đặc biệt là các em nữ sinh, rơi vào bẫy của các đối tượng phạm tội.
Nữ sinh này mới 13 tuổi đã bị các đối tượng rụ rỗ lôi kéo làm phục vụ cho một số quán karaoke.
Tại đây, em đã bị coi như một món hàng và bị các đối tượng xâm hại tình dục.
Thông qua mạng xã hội, nữ sinh tại huyện miền núi Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi cũng bị lừa phỉnh xuống phố làm việc nhẹ lương cao.
Nhưng khi đến nơi, em mới biết công việc làm nhân viên phục vụ karaoke.
Bạn Facebook nó nói là em có cần việc làm không? Em nói có.
Rồi bạn đó đưa cho em nick trăm em gì đó.
Rồi xong em lên nhắn tin, rồi em nói là chị có cần người tuyển làm không chị?
Nó là có, ở đây em nói là một thân bao nhiêu? Nó là một thân 10 đến 15 triệu.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều nạn nhân là trẻ em gái có hoàn cảnh khó khăn, sống tại địa bàn miền núi, vùng sâu vùng xa.
Đã sập bẫy lừa đảo của các đối tượng thông qua mạng xã hội.
Điều này cho thấy tình trạng mua bán người trong nội địa có diễn biến phức tạp thời gian qua.
Thủ đoạn của các đối tượng không mới nhưng do các em nữ sinh đều trong độ tuổi mới lớn còn nhẹ dạ cả tin.
Do vậy, chỉ thông qua các cuộc nhắn tin làm quen qua mạng.
Thì nhiều em đã hoàn toàn tin tưởng và làm theo hướng dẫn của bọn chúng, trốn nhà, giấu cha mẹ để đi tìm việc làm.
Một điều đáng quan ngại trong những năm 22.
Thì rất nhiều nạn nhân là những em gái dưới 18 tuổi, thậm chí là dưới 16 tuổi.
Cũng bị mua bán và đưa vào bóc lột tại những cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ nhạy cảm.
Cái biện pháp xử lý thì trước hết là chúng tôi tập trung vào công tác nắm tình hình.
Chủ động nắm tình hình, kịp thời ngăn chặn, phát hiện, ứng phó với những diễn biến phức tạp của tội phạm.
Chúng tôi tăng cường phối hợp với các bộ ngành tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục phổ biến pháp luật cho người dân.
Để mỗi người dân họ nhận thức được cái hậu quả tác hại lâu dài nhiều mặt của tội phạm mua bán người.
Nhận thức được cái phương thức thủ đoạn, nhận thức được cái nguy cơ.
Mình sẽ trở thành nạn nhân bị mua bán nếu mà không có cái kỹ năng tự bảo vệ mình.
Diễn biến của tội phạm mua bán người đang đặt ra nhiệm vụ trọng tâm.
Đó là cần làm tốt công tác phòng ngừa thông qua công tác tuyên truyền.
Truyền thông về phòng chống mua bán người.
Mỗi người dân, đặc biệt là với đối tượng các em học sinh.
Cần nhận thức được rằng mình luôn đứng trước nguy cơ trở thành nạn nhân của mua bán người.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên.
Dùng dao tấn công cướp tài sản của người khác vào ngày hôm qua.
Đáng chú ý, cả ba đối tượng trong nhóm đều mới chỉ 14, 15 tuổi và sống lang thang.
Các đối tượng gồm Cá Minh Đức 15 tuổi, Đặng Thiên Phú 15 tuổi và Phạm Hoàng Gia Khang 14 tuổi.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 24 tháng 7, các đối tượng đến công viên bờ biển ở thành phố Nha Trang.
Thì gặp anh Nguyễn Thanh Toàn trú tại tỉnh Gia Lai.
Và Nguyễn Thanh Bình chú tại thành phố Nha Trang đang ngồi trên ghế đá.
Đức nảy sinh ý định cướp tài sản nên rủ cả nhóm cùng thực hiện.
Các đối tượng đã dùng tay chân tấn công và dùng con dao trộm được ở công viên.
Chém vào đầu anh Toàn và Bình, sau đó cướp đi một điện thoại di động và một sạc dự phòng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã tiến hành truy xét.
Và đến 11 giờ cùng ngày đã bắt giữ được các đối tượng, thu giữ vật chứng và số tiền 200.000 đồng.
Sau khi gây thương tích cho một người quen.
Bỏ trốn vào thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thay đổi năm sinh, tìm việc làm và lấy vợ sinh con.
Đàm Văn Thông vừa bị công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định phát hiện bắt giữ.
Sau 31 năm trốn truy nã.
Tháng 7 năm 1992, Đàm Văn Thông sinh năm 1972.
Trú tại thành phố Nam Định, phạm tội cố ý gây thương tích do mâu thuẫn cá nhân.
Với một người quen và bỏ trốn khỏi địa phương.
Biết mình bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định ra quyết định truy nã.
Thông đã bỏ trốn.
Vào thành phố Vũng Tàu, cắt đứt liên lạc với người thân.
Thay đổi năm sinh thành năm 1971, tìm cách làm lại chứng minh nhân dân để tránh bị phát hiện.
Sau nhiều lần thay đổi chỗ ở, Đào Văn Thông xin làm bảo vệ.
Tại một công ty cơ khí ở thành phố Vũng Tàu rồi lấy vợ sinh con.
Trong quá trình ra soát truy tìm những đối tượng trốn truy nã lâu năm.
Công an thành phố Nam Định phát hiện Đàm Văn Thông đang lẩn trốn.
Tại thành phố Vũng Tàu và bắt giữ thành công.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định khởi tố các bị can.
Trong vụ án hình sự giả mạo trong công tác xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602G.
Thuộc công ty cổ phần Thuận Phát có địa chỉ tại xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với bị can Nguyễn Thanh Trung sinh năm 1986.
Là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602G.
Thuộc công ty cổ phần Thuận Phát.
Và bị can Phạm Minh Hiếu sinh năm 1988.
Là phó giám đốc đăng kiểm viên trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7602G.
Thuộc công ty cổ phần Thuận Phát về tội giả mạo trong công tác.
Là nhân viên sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Cả hai nữ bị cáo đã bịa chuyện có khả năng xin việc.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền tỷ của người dân mong muốn có việc làm.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo.
Phạm Thị Mỹ Hằng và Bùi Thị Thu Hiền về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Hằng và Hiền nguyên là nhân viên tại sân bay Đà Nẵng.
Từ tháng 3 năm 2020 đến đầu năm 2021.
Hai bị cáo đã lợi dụng vị trí công việc của mình để cấu kết.
Nhận tiền của 9 trường hợp xin vào làm việc tại các sân bay.
Thủ đoạn của các bị cáo là dụ bị hại nộp một khoản tiền vừa phải.
Khi nạn nhân sốt ruột thì tiếp tục nói phải nộp đủ tiền sẽ được bỏ qua thủ tục.
Và vào làm việc ngay, khiến nạn nhân bắt buộc phải theo.
Thực chất, hai bị cáo đều không có khả năng xin việc cũng như quen biết bất cứ ai.
Để nhờ xin việc vào các sân bay.
Tổng số tiền các bị cáo chiếm đoạt được là hơn 1,9 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Thị Mỹ Hằng 12 năm tù.
Bùi Thị Hiền 7 năm 6 tháng tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Đường dây hoạt động xuyên quốc gia cho vay lãi nặng.
Qua mạng internet lớn nhất từ trước đến nay.
Vừa bị công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, công an các đơn vị địa phương trên cả nước điều tra triệt phá.
Với số người vay tiền từ đường dây này lên đến hơn 1 triệu người.
Vấn đề đặt ra là vì sao vay tiền với lãi suất hơn 2.340% một năm.
Cao gấp hàng trăm lần lãi suất vay của các ngân hàng, tổ chức tín dụng hợp pháp.
Thế nhưng nhiều người dân vẫn bị mắc bẫy của các đối tượng cho vay lãi nặng.
Nguyên nhân được lý giải trong phóng sự sau đây.
Ứng dụng vay tiền chính được quảng cáo bên ngoài là lãi suất một ngày.
Nhưng từ đây dẫn đến hơn 20 ứng dụng vay tiền liên kết khác lãi suất trung bình trên 2.340% mỗi năm.
Áp dụng cho mỗi gói vay là 7 ngày, tiền lãi được các đối tượng trừ thẳng vào số tiền gốc người vay đăng ký khi giải ngân.
Vay tiền online rất đơn giản, chỉ cần cài đặt một app ứng dụng vay tiền.
Và tiến hành các bước theo hướng dẫn để vay tiền với thủ tục nhanh gọn.
Thế nhưng thực chất, ngay.
Khi cài đặt ứng dụng này vào thì tất cả thông tin cá nhân, danh bạ điện thoại bị các đối tượng khống chế.
Để ngay khi người vay chậm trả tiền thì sẽ sử dụng các biện pháp khủng bố, đe dọa, yêu cầu người vay phải nhanh chóng trả tiền.
khi cài đặt ứng dụng vào hôm nay nếu quý vị có hỏng thì đừng quên để theo dõi và hướng dẫn cho quý vị nhé

Mà đến cái hạn mà chưa thanh toán kịp á, nó dùng nhiều Zalo hoặc là số điện thoại gọi điện đe dọa gia đình, rồi đưa hình ảnh lên mạng xã hội Facebook, rồi khủng bố đe dọa đủ hình thức đó.
Để che giấu hành vi cho vay lãi nặng, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, các đối tượng thành lập hàng chục công ty ma, sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu người nước ngoài thông qua các công ty trung gian thanh toán tổ chức cho vay lãi nặng và các công ty này trở thành công cụ để các đối tượng cho vay lãi nặng, rửa tiền, chuyển tiền trái phép ra nước ngoài.
Các công ty thanh toán sẽ sử dụng dịch vụ hỗ trợ chi hộ để giải ngân các khoản vay theo yêu cầu của các công ty đó.
Ngoài ra thì sử dụng cái giải pháp thu hộ để thu hồi các khoản tiền mà các người vay họ trả về.
Và công ty thanh toán thì sẽ làm chức năng là thu hộ các khoản tiền đó và giải ngân các khoản vay.
Trong quá trình mà mình thẩm định các công ty đó thì mình cũng chưa nhận biết được là các giao dịch đó nó bản chất như thế nào.
Thì công ty tôi mới đã là tiếp tay cho các cái đơn vị cho vay để thực hiện giải ngân các khoản vay không đúng quy định.
Thì các đối tượng phạm tội khai thác triệt để không gian mạng hoạt động.
Phạm tội sử dụng các công ty ma, các công ty trung gian thanh toán hoạt động hợp pháp để cho vay và thu hồi vốn.
Nên ẩn danh đối với các số tiền thu lợi bất chính, các đối tượng sử dụng trên 5.000 tài khoản ngân hàng không chính chủ để luân chuyển dòng tiền phạm tội.
Qua đó tổ chức rửa tiền, sử dụng nhiều phương thức chuyển tiền trái phép ra khỏi Việt Nam số tiền đặc biệt lớn như qua tiền ảo, kênh chuyển tiền trái pháp luật.
Với hành vi cho vay lãi nặng với số tiền 20.000 tỷ, thu lợi bất chính số tiền trên 8.
Tỷ đồng, tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã khởi tố, bắt tạm giam 45 đối tượng liên quan để điều tra mở rộng.
Vụ việc thêm một lần nữa cảnh báo người dân có nhu cầu vay tiền nên tìm đến những kênh cho vay tại các ngân hàng, các tổ chức tín dụng hoạt động theo sự cho phép của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, việc trao đổi trực tuyến qua hình thức cuộc gọi hay là video call đã hết sức phổ biến.
Đây được xem là một hình thức đáng tin cậy khi mà người dùng thấy được hình ảnh, âm thanh của người giao tiếp.
Song cùng với sự phát triển của công nghệ deepfake thì các đối tượng đã sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI để tạo ra những video, những hình ảnh giả.
Sao chép chân dung, từ đó tạo ra những cái video giả người thân bạn bè để thực hiện các cuộc gọi lừa đảo trực tuyến.
Và trước sự gia tăng của hình thức lừa đảo này, mới đây Bộ Công an cũng đã đưa ra khuyến cáo người dân để nhận diện và phòng ngừa.
Sau khi nhận được cuộc gọi hình ảnh.
Ngắn ngủi của em gái ở nước ngoài qua ứng dụng Messenger.
Người phụ nữ này nhận được tin nhắn nhờ rút sổ tiết kiệm và chuyển vào tài khoản lạ để trả nợ gấp.
Tiền chuyển đi, bà mới chợt nhận ra sự việc có dấu hiệu lừa đảo và đi trình báo cơ quan công an.
chị đã đi ngủ chưa tôi bảo chưa
Thì cũng đúng như thế, hỏi là chị đã đi ngủ chưa? Thì tôi bảo chưa. Thế thì ở đầu dây kia nói là nghe không rõ, tức là mạng rất yếu.
Thì tôi nghĩ cái mặt nó cũng nhòe nhòe, tôi nghĩ là chắc là mạng yếu.
Thế thì tôi bảo chưa đi ngủ, thế nó bảo thế thì vậy thì chị nhắn tin đi.
Tất cả những điểm khác thường như trên đều là dấu hiệu của các cuộc gọi lừa đảo bằng công nghệ deepfake.
Bên cạnh thời gian gọi ngắn, thường ngắt giữa chừng, Bộ Công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân.
Cần chú ý quan sát kỹ biểu hiện khuôn mặt thiếu cảm xúc, tư thế lúng túng, không tự nhiên.
Hướng đầu và cơ thể không nhất quán, hoặc màu da bất thường, ánh sáng kỳ lạ và bóng đổ không đúng vị trí.
Về âm thanh có thể không đồng nhất với hình ảnh, có nhiều tiếng ồn hoặc không có âm thanh.
Cuối cùng, mục tiêu chung nhắm đến là dụ chuyển tiền.
Cái việc vay tiền ở đây thì có những người mà dù là trong danh sách bạn bè của chúng ta.
Nhưng cái mối quan hệ cũng không phải là quá thân thiết.
Nhưng tự nhiên hiện nay thì lại đặt ra vấn đề là vay tiền, thì đây cũng là một cái vấn đề nghi vấn.
Và tất nhiên những cái chuyện vay tiền này bao giờ cũng được đặt vào những cái câu chuyện mang tính rất là gấp gáp.
Ví dụ như ảnh hưởng đến vấn đề sức khỏe, đang cấp cứu hoặc là đang có những cái vấn đề cần phải giải quyết ngay.
Khiến cho cái việc thúc giục người cái nạn nhân này phải gửi tiền ngay lập tức.
Một trong những cái dấu hiệu để có thể dễ dàng nhận thấy đó là khi mà chuyển khoản.
Thì cái thông thường cái số tài khoản này nó cũng sẽ không trùng với tên của chính cái người bạn của mình đang có nhu cầu vay, tên là một người khác.
Phần lớn hình thức lừa đảo trực tuyến này nhắm tới việc lừa đảo tài chính.
Vì vậy người dân khi nhận được các cuộc gọi liên quan đến các nội dung về tài chính.
Thì nên tỉnh táo xác nhận thêm, liên lạc trực tiếp với người thân, bạn bè thông qua một kênh khác.
Kiểm tra kỹ số tài khoản được yêu cầu chuyển tiền.
Nếu là tài khoản lạ, tốt nhất là không nên tiến hành giao dịch.
Trong những trường hợp đó thì người dân phải hết sức cần thiết là gọi điện lại cho chính cái người bạn của mình để xác nhận lại một lần nữa.
Có thể là gọi điện.
Bằng những hình thức khác không phải thông qua mạng xã hội.
Ví dụ như là gọi qua viễn thông chẳng hạn, hoặc là trực tiếp xác nhận.
Không nhất thiết là phải cần phải gấp rút ngay trong những cái trường hợp như vậy.
Bởi vì với một cái số lượng tiền rất là lớn.
Thì cũng tránh cái tình trạng đó là chủ quan để mà có khả năng sẽ mất đi một cái thiệt hại rất là lớn về tài sản của chính mình.
Công nghệ ngày nay rất là phát triển và người ta có thể làm rất nhiều thứ.
Kể cả thực tế ảo, kể cả vấn đề là IELTS, tất cả những vấn đề đó.
Các đối tượng đang tận dụng tối đa cái hình thức đó mà để mục đích đạt được cái mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đưa nạn nhân vào cái sự độ tin cậy và cuối cùng là nạn nhân tự nguyện.
Và chúng ta luôn nên nhớ rằng công nghệ hiện nay có thể đối tượng các tội phạm có thể làm được nhiều hơn thế.
Nếu không có đủ sức kiểm chứng, không có đủ cơ sở kiểm chứng thì chúng ta không nên tham gia.
Trong các khuyến cáo, cơ quan chức năng cũng nêu.
Nếu cuộc gọi từ người tự xưng là.
Đại diện cho ngân hàng, hãy gác máy và gọi trực tiếp cho ngân hàng để xác nhận.
Bên cạnh đó, người dân nên theo dõi và cập nhật các thông tin, tình huống, dấu hiệu về lừa đảo trực tuyến.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng để phòng tránh.
Liên quan đến vụ xe biển số nước ngoài gây tai nạn liên hoàn xảy ra tại xã Phú Dương.
thành phố Huế khiến một người chết và bốn người bị thương.
Vào trưa ngày hôm nay, qua test nhanh, lực lượng chức năng phát hiện Phạm Văn Quang.
Sinh năm 1995.
Trú tại tổ dân phố An Hải, phường Thuận An, tp Huế, là người điều khiển xe gây tai nạn dương tính với chất ma túy.
Trước đó khoảng 22 h ngày 24 tháng 7.
Năm thanh niên trú tại phường Thuận An, tp Huế điều khiển xe ô tô 5 chỗ biển kiểm soát Lào.
Khi đến km 7 600 quốc lộ 49 đã đâm vào người đàn ông trú tại thôn Dương Nổ Nam.
Đang đi bộ theo hướng cùng chiều.
Sau đó ô tô này tiếp tục lao về phía trước đâm vào xe máy.
Chở bốn người cùng một gia đình khiến cháu nhỏ tử vong tại chỗ.
Bốn nạn nhân còn lại bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Lực lượng công an cùng chính quyền địa phương đã nhanh chóng có mặt để phong tỏa hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và lấy lời khai của tài xế ô tô, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận 5 triệt phá tụ điểm.
Mại dâm cho người nước ngoài ở nhà hàng song song với số 95 An Dương Vương, phường 8.
Tụ điểm này do Nguyễn Thị Ngọc Ánh tổ chức và thu lợi bất chính.
Mỗi tháng gần 2 tỷ đồng, khách được môi giới mại dâm chủ yếu là người nước ngoài.
Ngoài Nguyễn Thị Ngọc Ánh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm còn bắt.
Giữ thêm Đoàn Thị Thảo và Nguyễn Đặng Thanh Tâm, biệt danh Cherry, về hành vi môi giới mại dâm.
Thông qua việc môi giới của quản lý, tiếp viên nữ sẵn sàng bán dâm khi khách có nhu cầu.
Giá bán dâm từ 3,5 triệu đồng mỗi lượt, qua đêm giá 5 triệu đồng. Tiền mua dâm thanh toán trực.
Tiếp cho quản lý của nhà hàng. Tổng quản lý Nguyễn Thị Ngọc Ánh thông thạo tiếng Đài Loan.
Có nhiều năm kinh nghiệm trong hoạt động kinh doanh ngành nghề dịch vụ nhạy cảm và có sẵn.
Mối quan hệ với các công ty du lịch nước ngoài đã chỉ đạo các má mì cấp dưới sàng lọc các cô.
Gái sẵn sàng bán dâm trước khi vào làm tại nhà hàng song song mỗi ngày bằng cách điểm danh và.
Ghi ký hiệu, một là đi bán dâm với khách về liền, hai là đi bán dâm với khách qua đêm, không ghi số.
Là chỉ ngồi phục vụ. Nhà hàng chỉ tiếp khách nước ngoài là Đài Loan, Trung Quốc, được khách quen bảo.
Lãnh. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra vụ án. Liên quan đến vụ
Việc hộ dân nuôi 79 con chó gây ô nhiễm, Ủy ban nhân dân quận 4 thành phố Hồ Chí Minh đã kiến nghị với Sở Tài nguyên và.
Môi trường, Chi cục Chăn nuôi Thú y, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Tp Hcm nghiên cứu hỗ trợ cách xử lý.
Ủy ban nhân dân quận 4 lý giải, sở dĩ chưa giải quyết triệt để được tình trạng trên do.
Hiện nay chưa có quy định cụ thể về điều kiện nuôi chó và số lượng vật nuôi thú cảnh của mỗi cá nhân.
Hộ gia đình trong khu dân cư. Ủy ban nhân dân quận 4 đề nghị Sở Tài nguyên và Môi trường và các.
Đơn vị liên quan rà soát đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm kiến nghị với cơ quan của Bộ Tài nguyên và Môi.
Trường và các bộ ngành khác nhanh chóng bổ sung các yêu cầu quy định của một cơ sở hộ gia đình.
Nhân khi nuôi gia súc gia cầm trong khu dân cư để đảm bảo an toàn dịch bệnh, vệ sinh môi trường.
Thưa quý vị, mạng xã hội xôn xao về clip của một nhà sư trọc đầu, mặc đồ giống như một nhà sư ở quán.
Nhậu ở Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Công an thành phố Hồ Chí Minh đã mời về trụ sở làm việc.
Theo hình ảnh và thông tin lan truyền trên mạng xã hội, người đàn ông này đang vui vẻ dự một bữa tiệc.
Sau đó bị mời về trụ sở công an cùng với nhiều người để kiểm tra. Người đàn ông này là Nguyễn Minh Phúc.
Sinh năm 1983, trú tại nhà số 174/13A, ấp Láng Cát, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Ngày 25 tháng 7, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tìm được thi thể hai nạn nhân bị đuối nước mất tích ở kênh Sáng sau khi tổ chức ăn nhậu.
Khoảng 12 giờ ngày 23 tháng 7, sau khi tổ chức ăn nhậu trên đường Mai Bá Hương.
Thuộc ấp 4 xã Bình Lợi, huyện Bình Chánh, Nguyễn Phước Sang và Trần Phương Minh.
cùng sinh năm 2005 quê Tiền Giang, rủ nhau bơi qua kênh sáng từ xã Bình Lợi qua xã Lê Minh Xuân.
Trong lúc bơi cả hai bị đuối nước, nhiều người lao ra cứu nhưng hai nạn nhân đã chìm.
Mất tích dưới kênh. Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ có mặt ngay sau đó để triển khai tìm kiếm. Đến khuya ngày 24 tháng 7.
Thi thể hai nạn nhân đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Thưa quý vị, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang trong mùa mưa, do đó xảy ra không ít trường hợp là.
Cây xanh gãy cành, bật gốc đe dọa đến tính mạng và tài sản của người đi đường. Và mới đây nhất.
Lực lượng chức năng của quận 10 tp hcm cũng đã phối hợp với nhân viên công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên công viên cây xanh Tp Hcm xử lý khắc phục sự cố.
Một phần cây xanh bị gãy, rơi xuống đường gây trúng ô tô và xe máy.
Theo thông tin ban đầu, một cây dầu bên đường Lê Hồng Phong, quận 10, thành.
Phố Hồ Chí Minh bất ngờ gãy ngang rơi xuống dưới. Lúc này người đàn ông đi xe máy phát hiện.
Liền nhảy khỏi xe để tránh né. Khi vừa kịp thoát thân thì ngọn cây đè lên xe máy của người này.
Đồng thời đè trúng một ô tô đang đậu gần đó. Bên trong ô tô lúc này có ba người.
Gồm tài xế và hai hành khách. Do ngọn cây rơi trúng phía sau xe nên không ai bị thương. Tại hiện trường.
Ngọn cây dầu làm xe ô tô bị vỡ kính và móc méo phần đuôi, xe máy cũng bị hư hỏng.
Người dân cho biết trước lúc xảy ra sự cố, trời sắp mưa và có gió mạnh. Lực lượng chức.
Năng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tiết giao thông và cắt tỉa cây xanh khắc phục sự cố.